Thưa quý vị, một trong số những nguyên nhân khiến cho trẻ em bị cận thị ngày càng nhiều là do tư thế ngồi học không đúng khiến cho mắt tiếp xúc quá gần với sách vở, gây mỏi và mờ.
Vậy làm thế nào để giúp cho trẻ khắc phục tình trạng này? Trong phần sáng chế và ứng dụng ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị cùng tìm hiểu một sản phẩm rất đặc biệt, đó là robot chống cận thị và gù lưng cho trẻ em.
Thiết bị này tuy nhỏ bé nhưng lại có tác dụng rất lớn trong việc giám sát, đồng hành cùng sức khỏe của các em học sinh trong suốt quá trình học tập.
Đây là thiết bị chống cận thị và gù lưng cho trẻ em có tên là Captain Eye, một sản phẩm điển hình của công nghệ 4.0 chứa đầy đủ các bước kỹ thuật, công nghệ như phần cứng.
Firmware, hệ điều hành nhúng, kết nối điện toán đám mây và khai thác dữ liệu. Sản phẩm được chế tạo bởi nhóm tác giả là cựu sinh viên trường Đại học Bách khoa Hà Nội. Cái ý tưởng này.